Nhằm mục đích đảm bảo giảm tối đa bệnh nhân COVID-19 tử vong ở Vĩnh Long, Bộ Y tế đã phối hợp.
Với Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long thiết lập trung tâm ICU điều.
Trị bệnh nhân nặng tại Vĩnh Long, Trung tâm hồi sức COVID-19 Vĩnh Long có 200 giường.
Đặt tại cơ sở cũ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long. Theo ông Trần Minh Điền, Giám đốc Bệnh viện.
Nhi Trung ương. Trung tâm được thành lập từ sự hỗ trợ của cán bộ y tế, xây dựng khẩn cấp trên cơ sở 4.
Cũ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long. Khi chúng tôi được nhận được lệnh của Bộ trưởng Bộ Y tế thì chúng tôi có xác định đoàn đi và thành lập với một cái nhiệm vụ là thành lập một cái trung tâm hồi sức cấp cứu cho người bệnh.
Covid tại tỉnh Vĩnh Long. Thế và ở tại đây thì vấn đề đầu tiên là cái vấn đề về cơ sở vật chất, cơ sở hạ tầng thì chúng tôi đã xác định được cái tòa nhà 4 tầng của Bệnh viện Đa khoa tỉnh, và với cái này thì tỉnh đã đầu tư về cơ sở hạ tầng đảm bảo đủ để cho 200 giường bệnh hồi sức, và đặc biệt trong đó lưu ý đến hệ thống điện và hệ thống khí y tế kèm theo. Thế với trang thiết bị thì chúng tôi phải xác định được từ nhiều nguồn khác nhau với sự hỗ trợ của các trang.
Thiết bị chống dịch của Bộ Y tế và lấy những cái trang thiết bị của từ bệnh viện Trung ương và đang có sẵn.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long thì ngay trong giai đoạn đầu này thì chúng tôi đã xác định được đủ.
Cho trang thiết bị y tế cho 100 giường đầu tiên. Thế và với những cái vật tư tiêu hao hoặc là thuốc thì.
Chúng tôi đang xem xét tất cả những cái yếu tố đang có sẵn tại Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long và.
Chúng tôi bổ sung từ Bệnh viện Nhi Trung ương và đã đem vào một cái cơ số 26 thuốc và khoảng giá trị khoảng 2,6 tỷ.
Đồng. Thế và vấn đề nữa là một vấn đề rất là quan trọng là sau khi mà xác định được cái chất lượng nguồn nhân lực ở tại bệnh viện đa.
Khoa tỉnh Vĩnh Long và cũng như là ngành y tế Vĩnh Long thì chúng tôi đã đưa bác sĩ và điều dưỡng của bệnh viện.
Trung ương và của Bệnh viện Nội tiết Trung ương vào đây để chúng tôi sẽ phối hợp cùng với các.
Đồng nghiệp của Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long và thảo luận và đưa ra theo cái quy trình kỹ thuật chuyên.
Môn của Bộ Y tế và áp dụng tình hình thực tế ở tại đây để có thể soạn đưa ra được những cái quy trình.
Hoạt động và những cái quy trình làm việc cụ thể tại trung tâm này, kể cả về công tác kiểm soát nhiễm.
Khuẩn. Thế và tất cả những cái đó thì hiện nay thì chúng ta đã có 100 giường bệnh đầu tiên đưa vào hoạt động và trong.
Từ giờ đến cuối tháng 8 thì chúng ta có thể đảm bảo đủ được 200 giường hồi sức cho bệnh nhân Covid.
Tại tỉnh Vĩnh Long. Để đảm bảo an toàn cho những bệnh nhân di chuyển trên đường đi thì chúng tôi.
Tổ chức di chuyển cơ sở vật chất trước và lắp đặt những máy móc trang thiết bị sẵn vào những vị trí.
Mà bệnh nhân chuẩn bị nằm vào đó, đặc biệt là những bệnh nhân đang thở máy, kiểm tra tất cả các máy móc.
Trang thiết bị hoạt động trơn tru thì chúng tôi bắt đầu chuyển những bệnh nhân trên đường đi. Chúng.
Tôi đều có dự trù cơ số thuốc và dự trù tất cả mọi thứ nếu mà bệnh nhân có ngưng tim hoặc là những.
Bệnh nhân có bất kỳ dấu hiệu gì trên đường đi, chúng tôi cũng xử trí được trên đường đi.
Hiện nay, trung tâm ICU của tỉnh Vĩnh Long đã tiếp nhận và điều trị 41 bệnh nhân COVID-19 nặng.
Trung tâm điều trị covid mười chín nặng và nguy kịch tỉnh Vĩnh Long có thể nhận điều trị bệnh nhân nặng của.
tỉnh đồng tháp và an giang hai mươi một y bác sĩ của bệnh nhân covid mười chín nặng đã tiếp nhận và điều trị bệnh nhân
Của Bệnh viện Nhi Trung ương có kinh nghiệm tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19 sẽ.
Vận hành trung tâm. Họ cũng sẽ là người đào tạo, chuyển giao kỹ thuật ICU và kiểm soát nhiễm.
Khuẩn cho nhân viên y tế Vĩnh Long để đảm bảo nhân lực hoạt động cho trung tâm này.
Ông Bùi Văn Nghiêm, Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Long cho biết, với hệ thống trang thiết bị hiện đại.
Đội ngũ y bác sĩ giỏi, trung tâm sẽ là nơi điều trị, cứu chữa.
Kịp thời cho các ca bệnh nặng, nguy kịch, giảm nguy cơ tử vong.
Hiện nay Vĩnh Long có hơn 1.000 ca bệnh mắc COVID-19, tăng nhanh trong đợt nhiễm thứ tư của.
Toàn quốc vừa qua, hơn 100 ca bệnh COVID-19 nặng cần can thiệp hồi sức trong thời gian qua.
Trong số đó có 10 ca đã tử vong. Trước đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long có số giường bệnh.
Trang thiết bị y tế chỉ đáp ứng điều trị cho 20 đến 30 bệnh nhân COVID-19 nặng thở máy.
Nhân lực hồi sức rất thiếu, do đó với phương án hỗ trợ của Bộ Y tế này là vô cùng.
Bức thiết để bệnh viện có thể giữ vững điểm rút quan trọng trong công tác điều.
Trị bệnh nhân COVID-19 của cả ba tỉnh Vĩnh Long, Đồng Tháp, An Giang.